Thưa quý vị, sáng nay tại Bệnh viện Việt Đức, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ phát động đăng ký hiến tặng mô tạng cứu người với tinh thần cho đi là còn mãi.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm thay đổi nhận thức của xã hội về hiến mô tạng, thắp ngọn lửa nhân ái và nhân rộng thêm những hành động cao quý, góp phần mang lại cơ hội sống cho nhiều người bệnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, trong hơn 30 năm qua, lĩnh vực ghép tạng đã đạt được sự tiến bộ vượt bậc, đó chính là nhờ ba nhân tố chủ yếu: chủ trương, đường lối, chính sách khuyến khích của Đảng, Nhà nước, sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế, đặc biệt là sự hy sinh cao cả của những người hiến tạng, gia đình người hiến tạng và sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Thủ tướng biểu dương và cảm ơn những tấm lòng vàng, những nghĩa cử cao đẹp của những con người, những gia đình với tấm lòng hy sinh cao cả.
Đã tình nguyện hiến mô tạng một phần vô giá của cơ thể mình, người thân của mình để thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng, mở ra cơ hội sống cho nhiều người khác.
Hiện nay hơn 94% tạng ghép là từ nguồn hiến sống, tiềm ẩn nhiều nguy cơ có hại đối với sức khỏe người hiến.
Việc huy động nguồn lực và các cơ chế chính sách liên quan đến ghép tạng còn những hạn chế bất cập.
Đội ngũ chuyên gia, y bác sĩ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng chưa nhiều, điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị chưa thực sự đầy đủ đáp ứng yêu cầu.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế chủ động xây dựng kế hoạch, có chỉ tiêu cụ thể tăng số lượng người đăng ký hiến mô tạng phù hợp, rà soát hoàn thiện các cơ chế, chính sách và có những giải pháp phù hợp, kịp thời, hiệu quả để thúc đẩy các hoạt động trong lĩnh vực ghép tạng, hiến tạng.

Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và gia đình sẽ hiến mô tạng cứu người trong thời gian tới.